Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi game bắn cá tại một căn nhà cho thuê thuộc khu phố 1, phường 1, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã bị triệt phá.
Tại chỗ, lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ 6 máy game bắn cá, tạm giữ trên 520 triệu đồng, 12 xe mô tô. Qua làm việc ban đầu, xác định tụ điểm đánh bạc do đối tượng Huỳnh Thị Sang, chú xã Tân Hội, thị xã Cai Lậy tổ chức.